Cướp giật tài sản bán lấy tiền tiêu xài, bốn đối tượng Trần Anh Dũng, Nguyễn Thanh Tuấn cùng trú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Châu Thanh Phương chú tại tỉnh An Giang và Lê Văn Bảo Anh chú tại tỉnh Vĩnh Long.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bến Lức, tỉnh Long An ra quyết định khởi tố.
Vào khoảng 16 h ngày 12 tháng 2, do không có tiền tiêu xài, bốn đối tượng trên đã rủ nhau đi cướp giật tài sản.
Đến đoạn đường thuộc ấp 7 xã Lê Minh Xuân, huyện Bình Chánh, phát hiện một thanh niên đỗ xe gần lề đường.
Đang sử dụng điện thoại di động nên Phương áp sát giật điện thoại rồi tăng ga tẩu thoát.
Cả nhóm tiếp tục lưu thông đi đến đoạn đường quốc lộ 1 thuộc ấp Voi Lá, xã Long Hiệp, huyện Bến Lức.
Phát hiện một phụ nữ đang điều khiển xe mô tô hiệu sh một.
Trong túi quần có một điện thoại di động nên Bảo Anh đã giật điện thoại rồi tăng ga tẩu thoát.
Nghe tiếng nạn nhân chi hô, lực lượng tuần tra phòng chống tội phạm công an huyện Bến Lức đã nhanh chóng.
Truy đuổi và khống chế bắt giữ bốn đối tượng cùng tăng vật.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại